Nhân ngày Thể thao Việt Nam 27 tháng 3, mời quý vị cùng nhìn lại những đóng góp và quá trình phấn đấu, nỗ lực không ngừng của một nữ vận động viên.
Người được mệnh danh là nữ hoàng nhảy xa châu Á.
Chị cũng chính là vận động viên có số phiếu bầu chọn cao nhất trong danh sách 10 vận động viên tiêu biểu năm 2018 của thể thao Việt Nam.
Kỳ ASEAN 18 diễn ra tại Indonesia, thể thao Việt Nam lần đầu tiên giành được tấm huy chương vàng môn điền kinh.
Do công của vận động viên 26 tuổi Bùi Thị Thu Thảo ở nội dung nhảy xa nữ, nhà vô địch mới của ASEAN.
Chạy dọc đường piste, dương cao quốc kỳ trong niềm vui sướng, đầy tự hào và hãnh diện.
Phía sau kỳ tích của cô gái ở một xã thuần nông của vùng đất Ba Vì, Hà Nội là cả một hành trình vươn lên bằng ý chí, sự bền bỉ.
Từng trải qua thời tuổi thơ khó khăn, ban đầu đến với thể thao, Thảo chỉ mong mỗi tháng có thêm vài trăm nghìn đồng mang về giúp đỡ bố mẹ.
Hành trình chinh phục.
Huy chương vàng ASEAN 18 của Thu Thảo là một hành trình đầy gian nan.
Chính huấn luyện viên Nguyễn Trọng Hổ là người đã phát hiện ra tài năng của Thảo và định hướng cô đi theo con đường thể thao chuyên nghiệp.
Tôi với Thảo thì là hai thầy trò cũng giống như hai anh em.
Trước đây là tập cùng một thầy là thầy Nguyễn Trọng Hổ.
Cái giai đoạn Thảo khó khăn nhất thì cũng là cái giai đoạn Thảo mới bước vào tập luyện, được sự động viên rất là lớn của thầy Nguyễn Trọng Hổ.
Cũng như là các anh em trong đội.
Thầy Nguyễn Hổ là người rất là chăm sóc tỉ mỉ đến Thảo.
Nhiều khi có ý định bỏ về rồi và được thầy động viên ở lại và cố gắng có được vinh quang.
Mình sẽ giúp ích được cho nhà rất là nhiều.
Khó khăn nhất của Thảo là ở những giai đoạn đấy.
Lúc đấy là em xuống thì là các thầy cô dưới cho em tập trung tập tất cả các nội dung nhảy xa, nhảy cao 100m, 200, 400, 400 rào, 800 để xem em có phù hợp môn nào thì chuyển sang môn đó.
Không đam mê, em không tập luyện mới về em không hứng thú, vài năm cũng không có thành tích.
Em định bỏ về rồi nhưng mà do thầy Hổ với lại gia đình động viên em lại quay lại điền kinh này.
Sau hàng loạt những thành tích ấn tượng tại SEA Games 29, ASEAN Grand Prix, giải vô địch châu Á và 4 năm sau thất bại tại ASIAD 17.
Thu Thảo cuối cùng cũng được hưởng trái ngọt với tấm huy chương vàng nội dung nhảy xa tại ASEAN 18.
Đây cũng là tấm huy chương vàng đầu tiên của điền kinh Việt Nam sau 36 năm tham dự đấu trường Á vận hội.